Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ và lấy lời khai của nhóm đối tượng liên quan đến vụ đánh nhau.
Tại khu 24284, xã Quế Nham, huyện Tân Yên làm một người tử vong.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Sinh, sinh năm 1985, ở xã Quế Nham, huyện Tân Yên.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Văn Đức, Nguyễn Bá Thành cùng chú tại huyện Tân Yên.
Và Nguyễn Thế Anh chú tại huyện Việt Yên.
Nguyên nhân của vụ án được xác định là trong lúc xô xát, một đối tượng trong nhóm của Đức đã dùng dao đâm anh Sinh.
Hiện cơ quan công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra để làm rõ vụ án.